Đã phần nào thể hiện sinh động những vấn đề của cuộc sống, vẻ đẹp con người, văn hóa đất nước, công cuộc xây dựng bảo vệ Tổ quốc.
Đây là dịp để giới trẻ yêu thích nhiếp ảnh trong cả nước cùng giao lưu và trao đổi.
Tuần qua tại Tuyên Quang đã diễn ra chương trình lễ hội Đêm hội Thành Tuyên.
Đêm hội Thánh Tuyên 2016 đã cho thấy sự náo nhiệt rực rỡ khi đèn trung thu ngập tràn thành phố.
Hiếm có nơi nào trên cả nước có truyền thống rước đèn Trung thu đặc biệt như ở đây.
để chuẩn bị cho dòng trung thu hai nghìn mười sáu
Từ đầu tháng 7, các tổ dân phố trên địa bàn thành phố Tuyên Quang và đại diện các huyện.
Đã lên kế hoạch xây dựng những mô hình đèn trung thu khổng lồ để tham gia đêm hội.
Mô hình đèn trung thu khổng lồ đều do người dân tự làm.
Mỗi mô hình mang một hình dáng ý nghĩa khác nhau.
Tại đêm hội năm nay, Hội Kỷ lục gia Việt Nam đã trao chứng nhận cặp đèn kéo quân lớn nhất Việt Nam cho tỉnh Tuyên Quang.
hội kỷ lục sa việt nam
Cũng trong tuần qua tại Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam Hà Nội.
Đã khai mạc triển lãm tranh mang tên Mở cửa Mỹ thuật 30 năm đổi mới 1980.
Triển lãm do Cục Mỹ thuật Nhiếp ảnh và Triển lãm tổ chức giúp công chúng có một cái nhìn khái quát.
Về đời sống mỹ thuật Việt Nam trong 30 năm đổi mới cùng đất nước.
Cùng với sự phát triển đi lên của đất nước, mỹ thuật đương đại Việt Nam suốt 30 năm đổi mới.
Đã có nhiều biến đổi, phát triển, hòa nhập với quốc tế và các nước trong khu vực.
Một thế hệ tác giả thời kỳ đổi mới đã hình thành và tạo nên diện mạo của mỹ thuật đương đại Việt Nam.
Đa dạng và đầy màu sắc.
Triển lãm trưng bày 50 tác phẩm của 50 nghệ sĩ tạo hình Việt Nam tiêu biểu.
Với sự đa dạng về nội dung, ngôn ngữ thể hiện, phản ánh đa chiều đời sống xã hội Việt Nam.
Đem đến công chúng cái nhìn khái quát về đời sống mỹ thuật nước nhà trong 30 năm qua.
Mở cửa mỹ thuật 30 năm thời kỳ đổi mới là triển lãm đầu tiên có tính tổng kết thành tựu.
Mỹ thuật thời kỳ đổi mới, vinh danh một thế hệ nghệ sĩ của mỹ thuật Việt Nam đương đại.
Và giới thiệu nền văn học Nga đến đông đảo công chúng thủ đô.
Trung tâm Khoa học và Văn hóa Nga kết hợp với nhà xuất bản Kim Đồng.
Công ty Cổ phần Văn hóa Truyền thông Nhã Nam, Công ty sách Alpha.
Nhà xuất bản Đông Tây đồng tổ chức Ngày hội Văn học Nga tại Thư viện Hà Nội.
Văn học Nga với những tác giả kinh điển như Lev Tolstoy, Aitmatov, Gaidar.
Từ nhiều năm nay luôn được các thế hệ bạn đọc Việt Nam yêu mến.
Tuy nhiên, sự mở rộng của nhiều nền văn học khác tại thị trường sách Việt Nam.
Đã khiến cho văn học Nga không còn chiếm ưu thế như trước nữa.
Văn học Nga nó là một trong những cái nền văn học lớn của thế giới.
Nó đã để lại ấn tượng cho nhiều thế hệ, nhưng lâu một thời gian là bị quên lãng.
Thì gần đây mà các nhà xuất bản cũng như là phối hợp với các nhà sách, nghĩa là kết hợp tái bản lại.
Tôi cho là một cái xu hướng tốt.
Diễn ra xuyên suốt 2 ngày.
Ngày hội Văn học Nga bao gồm nhiều hoạt động sôi nổi.
Nhằm tạo ra một sân chơi lý thú bổ ích.
Góp phần giới thiệu nền văn học Nga đến các bạn học sinh trung học phổ thông.
Ngay trong ngày khai mạc, chương trình đã thu hút sự tham gia đông đảo.
Của các em học sinh trung học phổ thông chuyên tiếng Nga tại Hà Nội.
Như Trung học phổ thông chuyên Nguyễn Huệ, Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam.
Trung học phổ thông chuyên ngữ, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Những hoạt động này thì cũng là nhằm phổ biến văn hóa và văn học Nga tại Việt Nam.
Và luôn tạo được sự quan tâm của học sinh với giáo viên và cũng như các độc giả nói chung.
Em thấy đây là một chương trình rất bổ ích và nó giúp cho bọn em được hiểu thêm nhiều về văn học Nga.
Song song với các hoạt động tham quan, giới thiệu và thuyết trình về văn học Nga.
Ban tổ chức chương trình cũng cho ra mắt hai tủ sách.
Bao gồm góc sách dành cho thiếu nhi và góc sách dành cho người lớn.
Với hơn 50 tác phẩm văn học Nga kinh điển đặc sắc được dịch sang tiếng Việt.
Như Con bạc của Dostoevsky, Chuyện biển của Stan Hukovic.
Đây là những cuốn sách nằm trong dự án dịch và giới thiệu sách.
Với sự hỗ trợ của Trung tâm Khoa học và Văn hóa Nga tại Hà Nội.
Nhà xuất bản Liên bang Nga Lukit Regnum và Quỹ hỗ trợ quảng bá văn học Nga, văn học Việt Nam.
Tôi cho rằng cái phần mà chúng ta dịch được thì còn là một phần rất nhỏ.
Trong tất cả những di sản văn hóa, văn học của các nhà văn Nga để lại.
Ngoài ra cái phần đóng góp cho nhân loại từ các cái nhà văn Nga.
Hiện đại cũng không phải là nhỏ. Thì tôi nghĩ rằng là hiện tại thì chúng ta rất cần quan tâm đến việc này.
Nó giúp cho chúng ta có cái khái niệm rõ ràng hơn về một đất nước Nga cổ điển, đất nước Nga kinh điển và nước Nga mới.
Với mong muốn tạo ra một sân chơi bổ ích và lý thú cho bạn đọc yêu mến tiếng Nga cũng như văn học Nga.
Ban tổ chức hy vọng rằng Góc Văn học Nga sẽ giúp các học sinh nắm vững chương trình tiếng Nga phổ thông, tiếp.
Những kiến thức mới.
Còn đối với bạn đọc trưởng thành sẽ có thêm sự hấp dẫn để thường xuyên tới thư viện hơn.
Việc mà chúng ta có một cái góc văn học Nga, nhấn mạnh cái góc đó ở Thư viện Hà Nội.
Nó sẽ có một ý nghĩa rất lớn.
Ý nghĩa thứ nhất là chắc chắn rồi, nó sẽ là các về vấn đề ngoại giao, vấn đề chính trị xã hội.
Nhưng ý nghĩa thứ hai thì tôi nghĩ là chúng ta quan tâm hơn đến việc đưa lại những cái giá trị nhiều mặt.
Của nền văn học và văn hóa Nga mà lâu nay mà chúng ta bắt đầu lãng quên.
Thư viện Hà Nội cũng đặt vấn đề với Trung tâm Khoa học và Văn hóa Nga là nên có những cái giao lưu và phối kết hợp.
Trong cái việc quảng bá văn học Nga ở trên địa bàn thủ đô Hà Nội.
Đặc biệt đến với hệ thống các thư viện quận huyện và đến các em học sinh.
Việc khai trương, giới thiệu sách gốc văn học Nga tại Thư viện Hà Nội.
Không chỉ tạo cơ hội quảng bá những tác phẩm kiệt tác của văn học Nga.
Đến đông đảo độc giả, mà còn là một mốc quan trọng của mối quan hệ tương hỗ.
Trong lĩnh vực hợp tác nhân văn giữa hai nước Việt Nga.
Những tác phẩm đặc sắc biểu diễn tại Liên hoan múa đương đại với chủ đề.
Sự gặp gỡ Á Âu 2016 là hoạt động thường niên được mong chờ của khán giả yêu mến bộ môn nghệ thuật múa.
Chương trình đã giới thiệu bức tranh sống động muôn màu của loại hình nghệ thuật hiện đại này.
Trong những năm qua, múa đương đại đã dần trở nên quen thuộc và đến gần hơn với khán giả Việt Nam.
Với sứ mệnh trở thành nhịp cầu giao lưu, tăng cường hợp tác giữa các nghệ sĩ Việt Nam và quốc tế.
Liên hoan múa đương đại năm nay không chỉ mang tới cho khán giả những tiết mục nghệ thuật đặc sắc.
Mà còn mời khán giả tham gia chương trình hội thảo gặp gỡ trực tiếp những biên đạo và nghệ sĩ múa.
Đến từ Đức, Pháp, Áo, Israel, Nhật Bản và Việt Nam.
mục đích đầu tiên là để cho khán giả đến với các nghệ sĩ việt nam
Đây có thể tìm hiểu, làm quen và cảm thụ được nghệ thuật múa đương đại Việt Nam.
Và thông qua cái việc là mời các nghệ sĩ khác nhau đến Việt Nam.
Chúng tôi muốn khán giả có thể làm quen được những phong cách múa đương đại khác nhau.
Đến từ nhiều nghệ sĩ từ nhiều quốc gia khác nhau.
Và cái điều thứ hai là chúng tôi muốn tạo ra một sân chơi.
Từ trước đến giờ là chúng tôi luôn luôn mời các nghệ sĩ nước ngoài đến.
Và biểu diễn cùng với lại ít nhất là hai nhóm múa mà có nghệ sĩ Việt Nam.
Ví dụ như năm nay chúng tôi mời hai tác phẩm của Nhà hát Giao hưởng Nhạc vũ kịch Việt Nam.
Và trường múa Thành phố Hồ Chí Minh đến tham dự.
Và đây là một sân chơi mà để cho các nghệ sĩ có thể giao lưu học hỏi.
Nhưng mà dựa trên một cái tinh thần là chuyên môn rất là cao.
Khác với mọi năm, năm nay các nghệ sĩ biên đạo múa Việt Nam.
Sẽ phối hợp với các nghệ sĩ nước ngoài trong từng đêm diễn.
Từ đó góp phần thúc đẩy sự giao thoa tất yếu giữa hai nền múa đương đại Á Âu.
Tôi nghĩ rằng đây là một cái cơ hội trao đổi văn hóa rất là tốt.
Đối với những cái.
Nghệ sĩ thuộc giới múa của chúng ta cũng như là nó giới thiệu được nhiều cái phong cách.
Sự sáng tạo nghệ thuật rất đa dạng ở trong cái hướng phát triển của nghệ thuật múa.
Đặc biệt là múa đương đại.
Với Việt Nam chúng ta thì trong nhiều năm qua.
Việc mà xuất hiện một số các nghệ sĩ trẻ tài năng được tu nghiệp ở nước ngoài.
Trở về với các cái xu hướng múa đương đại.
Thì cái Liên hoan múa đương đại Á Âu này nó khẳng định rõ hơn.
Một cái hướng đi mới.
Phát triển tất yếu của cái nghệ thuật múa trong cái bối cảnh hội nhập với cái nghệ thuật biểu diễn trên thế giới. Với chủ đề Múa đương đại, sự gặp gỡ Á-Âu, Liên hoan năm nay mang đến cho khán giả những tác phẩm múa đương đại chọn lọc kỹ lưỡng và nổi tiếng.
Trong 6 đêm diễn liên tục tại cả hai thành phố lớn Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Khán giả Việt Nam được thưởng thức những tác phẩm mang ý tưởng đan xen giữa hiện thực và tưởng tượng.
Khám phá những bước dịch chuyển của con người thời hiện đại.
Tất cả sẽ được tái hiện một cách khác biệt.
Độc đáo qua ngôn ngữ hình thể tinh tế, động tác múa đẹp mắt và nghệ thuật sắp đặt ánh sáng đầy ấn tượng.
Khi mà các bạn đến thăm các buổi biểu diễn thì các bạn sẽ cảm nhận đấy là sự kết hợp giữa nhiều thứ.
Sự kết hợp giữa âm nhạc hiện đại với biên đạo múa.
Sự kết hợp giữa biên đạo múa hiện đại với kỹ thuật đa phương tiện.
Các nghệ sĩ đã hiện thực hóa được không gian đó với âm thanh sắp đặt ánh sáng rất là kỳ công và thực sự là rất là ngoạn mục.
Năm nay, Liên hoan múa đương đại mở màn với tác phẩm hợp tác giữa nghệ sĩ múa.
Biên đạo người Đức Ricky von Falken và nữ nghệ sĩ đa phương tiện người Việt Nguyễn Trinh Thi.
Hai nữ nghệ sĩ đã rất thành công khi xâu chuỗi những dòng kỷ niệm lại thành sợi dây kết nối.
Dẫn khán giả vào cuộc hành trình trải nghiệm sự biến đổi của.
Những điều vốn ngỡ chỉ hằn sâu trong ký ức, nhưng dường như đã và đang để lại dấu ấn trong cuộc sống hiện đại.
Một tác phẩm khác cũng để lại nhiều ấn tượng sâu sắc trong lòng khán giả.
Đó là hội chứng truyền thống mãn tính, phiên bản Nhật Bản với sự thể hiện của hai nghệ sĩ đến từ nhóm múa Akudo.
Tác phẩm đã diễn tả những hành vi đặc trưng của người Nhật Bản một cách đầy mỉa mai.
Qua đó đưa khán giả vào hành trình khám phá những yếu tố sâu thẳm bên trong tâm hồn họ.
Trên nền âm thanh dồn dập mạnh mẽ kết hợp cùng ánh sáng sân khấu.
Tác phẩm đã cuốn hút khán giả vào từng cử chỉ, ngôn ngữ hình thể của người nghệ sĩ. Mình thấy nó thú vị đối với một người trẻ, tại vì thấy nó khỏe khoắn hơn so với lại các loại hình.

Là đặc biệt và họ thường có những cái gì đó nó khác thường, nó không giống như là một cái loại hình nghệ thuật bình thường. Liên hoan năm nay, khán giả còn được gặp lại những người quen, nhưng tác phẩm của họ đã mang trải nghiệm vô cùng mới mẻ. Đó là biên đạo múa Trần Ly Ly khi đại diện cho.
Đoàn Việt Nam mang tới tác phẩm Yes Yes No No. Đây là một cái series tác phẩm mà mình nghĩ rằng mình bắt nguồn từ năm ngoái.
Thế là năm ngoái thì mình để là sắc sắc không không bởi vì mình liên quan đến thiền.
Yes Yes No No cũng vậy thôi, nó cùng một ý cả.
Thế nhưng mà trong năm nay thì mình nghĩ ra từ Yes No No nó có thể trở thành series.
Và mình sẽ làm từ số 1, số 2, số 3, số 4, số 5, số 6 như là một bộ phim dài tập.
Vì mỗi một cái yes, no, no về quan điểm của một cái tác phẩm ấy nó lại khác nhau.
Với 5 đêm diễn tại Hà Nội từ ngày 21 đến 25 tháng 9 và 3 đêm diễn tại thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 25 đến 27 tháng 9.
Liên hoan múa đương đại, sự gặp gỡ Á Âu 2016 đã thu hút được sự quan tâm và nhận được sự hưởng ứng từ giới truyền thông.
Cũng như đông đảo công chúng, góp phần tăng cường quảng bá nghệ thuật múa đương đại tại Hà Nội.
Cũng như tăng cường sự giao lưu và hợp tác giữa các nghệ sĩ Việt Nam và quốc tế.